Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch quản lý và phát triển hệ thống cây xanh đô thị trên địa bàn thành phố trong năm 2020.
Theo đó, nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020 sẽ là đẩy mạnh phát triển cây xanh.
Kế hoạch sẽ đẩy mạnh phát triển cảnh quan xung quanh các hồ điều tiết, tăng cường quản lý cây xanh chuyên dụng và cây xanh sử dụng hạn chế.
Tại các khu công nghiệp, cơ quan công sở, trường học, bệnh viện, nhà ở trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, nâng cao năng lực cho đội ngũ quản lý, cán bộ kỹ thuật về lĩnh vực quản lý cây xanh đô thị.
Đáp ứng yêu cầu phân cấp quản lý cây xanh đô thị, đẩy mạnh công tác xã hội hóa phát triển cây xanh.
Cải thiện môi trường sống và cảnh quan đô thị, thực hiện hiệu quả công tác ứng phó bão đối với hệ thống cây xanh công cộng.
Bảo đảm an toàn, kịp thời, mỹ quan đô thị.